Thời điểm những tháng cuối năm như hiện nay, nguy cơ cháy nổ luôn thường trực trong các khu dân cư.
Các vụ cháy tại khu dân cư, hộ gia đình, nhất là nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Thường gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Trước thực trạng này thì việc chủ động làm tốt công tác phòng ngừa cháy nổ cuối năm.
Tại các khu dân cư là rất quan trọng.
Vậy những cách làm ra sao, cần chủ động như thế nào?
Đây sẽ là nội dung chúng tôi đề cập chi tiết trong chuyên mục tiêu điểm ngày hôm nay.
Còn bây giờ, trong tuần qua, tình hình cháy nổ trên cả nước có diễn biến ra sao?
Mời quý vị đến với mục điểm tin.
Hai nạn nhân mắc kẹt trong đám cháy đã được cứu nạn kịp thời ra ngoài an toàn.
Vụ cháy xảy ra tại một quán kem tại đường Hoàng Văn Thụ, thành phố Thái Nguyên vào rạng sáng ngày 23 tháng 11. Hiện.

hiện trường xảy ra cháy là căn nhà ống một tầng lượt mái tôn chỉ có một lưới cửa trước thông ra ngoài

được vụ tần sát phòng cháy khói lửa bao trùm hai mẹ con không kịp thoát ra ngoài
Như chúng tôi đã đề cập trong phần đầu của chương trình.
Thời điểm những tháng cuối năm như hiện nay, nguy cơ cháy nổ luôn thường trực trong các khu dân cư.
Chính vì vậy, các giải pháp, các mô hình đều hướng đến làm thế nào để nâng cao công tác phòng ngừa.
Và kỹ năng phòng cháy chữa cháy cho người dân và các hộ gia đình.
Tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy, tổ dân phố tự quản, tự phòng về phòng cháy chữa cháy.
Điểm chữa cháy công cộng được thành lập trong thời gian vừa qua trên khắp các địa phương trên cả nước.
Đều là những giải pháp lấy người dân làm trọng tâm và hướng đến mục tiêu như vậy.
Thị trấn Chợ Vàm, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang vừa ra mắt mô hình đội xe ô tô cải tiến.
Tự phòng, tự quản về phòng cháy chữa cháy và tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy tại khu dân cư.
Vốn là xe chuyên dùng để chở hàng hóa di chuyển trong khu vực nội ô.
Nhưng nay, những chiếc xe ô tô này đã được cải tiến và lắp đặt thêm các thiết bị chữa cháy.
Để trở thành xe cứu hỏa tại chỗ ở địa phương.
Xe có tải trọng khoảng 2 tấn, thể tích bồn chứa khoảng 3 mét khối nước.
Xe được trang bị thêm máy bơm nước, hệ thống vòi phun, có một vòi rồng và ống dẫn nước.
Do đặc tính nhỏ gọn, dễ dàng di chuyển, nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Nên đội xe cải tiến tự phòng tự quản về phòng cháy chữa cháy sẽ hỗ trợ lực lượng chức năng.
Không chế đám cháy trong thời gian ngắn nhất.
Phát triển là đội xe ô tô cải tiến phòng cháy chữa cháy trên địa bàn.
Và qua đó đã phát động được cái phong trào.
Toàn dân là tham gia cái tích cực phòng cháy chữa cháy.
Tổ chức phòng cháy chữa cháy kịp thời là khoảng là 3 vụ trên cái địa bàn của Chợ Vàm cũng như là Phú Thọ và Phú An.
Đội xe cải tiến tự phòng tự quản về phòng cháy chữa cháy thị trấn Chợ Vàm.
Với hơn 10 thành viên tham gia tự nguyện.
Đây là những việc làm thường xuyên của đội, kiểm tra, bảo dưỡng máy móc.
Luyện tập các phương án diễn tập, mỗi người một việc để cả đội trở nên thuần thục và chuyên nghiệp. Và vừa rồi thì trên thông tin đại chúng và trên truyền hình cũng có tôi nhận xét thấy là cũng nhiều cái sự cháy nổ xảy ra rất là nghiêm trọng. Tôi cũng và cùng bà con địa phương cùng hỗ trợ với nhau để đóng góp để xây dựng được hai chiếc xe của trại giam phòng cháy chữa cháy. Nó nhằm mục đích là để hỗ trợ bà con kịp thời trong.
Được ví như cánh tay nối dài của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tại khóm Phú Dương, thị trấn Chợ Vàm, Phú Tân.
Được thành lập với 15 hộ gia đình có nhà ở liền kề, nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Có nhiệm vụ phối hợp cùng công an thị trấn tổ chức tuyên truyền.
Vận động người dân trong khu dân cư thực hiện nghiêm các quy định về phòng cháy chữa cháy. Qua cái mô hình này đó thì từng bà con được chúng tôi tuyên truyền đều ý thức cao về cái trách nhiệm mà mỗi hộ gia đình là phải tự trang bị cho mình 1 đến 2 cái bình chữa cháy mini. Và khi mà chúng tôi là
Nếu thực hiện chủ trương mà xã hội hóa vận động mua sắm các cái công cụ, các trang thiết bị cần thiết để phục vụ vào công tác tự phòng cháy chữa cháy trên địa bàn.
Nhất là tổ liên gia thì bà con đều hết sức ủng hộ.
Từ những ý nghĩa thiết thực của mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đến nay, mô hình này đã được nhân rộng và lan tỏa trên khắp các địa phương của cả nước.
Một buổi diễn tập của tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy tại phường Suối Hoa, thành phố Bắc Ninh.
Tình huống giả định một nhà dân bốc cháy.
Chuông báo cháy báo động toàn bộ các nhà xung quanh, hàng xóm ngay lập tức lao vào phá cửa, đưa ngay nạn nhân mắc kẹt ở tầng 1 thoát ra ngoài.
Trên ban công, hai người mắc kẹt cũng được các hộ dân hỗ trợ thoát nạn sang nhà bên cạnh.
Thông tin vụ cháy nhanh chóng được chuyển tới lực lượng công an.
Qua buổi diễn tập, các kỹ năng xử lý đám cháy ngay từ ban đầu hay kỹ năng thoát hiểm đã được người dân nắm vững và chủ động nếu có sự cố xảy ra.
Từ khi vấn đề được tuyên truyền, được nhận thức, mình có nhận thức, mình trở thành ý thức.
Mà có ý thức thì cái gắn kết, cái đoàn kết, tình cảm đoàn kết ngày càng gắn chặt hơn.
Cái mô hình này rất hay, cho nên cần phải nhân càng rộng càng tốt, càng sớm càng tốt.
Tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy được thành lập bởi 5 đến 15 hộ dân liền kề nhau.
Mỗi hộ gia đình trang bị ít nhất một bình chữa cháy xách tay và một dụng cụ phá rỡ như xà beng, kim cộng lực, búa, lắp đặt.
Một chuông báo cháy và hai nút ấn báo cháy.
Nút ấn và chuông báo cháy của các hộ gia đình trong tổ được liên kết với nhau.
Bảo đảm khi ấn bất kỳ nút nào thì chuông của tất cả các nhà đều kêu báo động.
Bên cạnh đó, mỗi thành viên trong các hộ gia đình đều được hướng dẫn cài đặt và sử dụng ứng dụng điện thoại báo cháy 1.
Để thông báo khi xảy ra cháy nổ, tai nạn, sự cố.
Bởi vì mỗi người dân là một chiến sĩ trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Phút đầu khi cháy là 5 phút giờ vàng.
Chính vì thế là cái mô hình này nó rất là hiệu quả.
Nó sát với cái đời sống của người dân.
Trước những diễn biến cháy nổ xảy ra phức tạp trong thời gian qua.
Và qua công tác tuyên truyền của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Có thể nhận thấy ý thức phòng chống cháy nổ của các hộ dân, các tổ dân phố đã được nâng cao.
Như tổ dân phố tại xã Yên Trung, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Người dân đã tự bảo nhau góp tiền để trang bị máy bơm.
Công suất lớn chỉ phục vụ riêng cho công tác chữa cháy.
Phương tiện trong dân, chỉ huy trong dân và hậu cần trong dân để làm sao kịp thời chữa cháy những cái vụ cháy.
Ngay từ ban đầu, từ cơ sở, giảm thiểu thiệt hại tối đa về người và tài sản.
Công an các địa phương cần phải tích cực hơn nữa trong công tác tuyên truyền, phổ biến.
Và hướng dẫn người dân ở các khu phố, đặc biệt là đối với các hộ gia đình.
Nhà để ở kết hợp sản xuất kinh doanh để họ cùng đồng thuận và hiểu được bản chất.
Ý nghĩa thì sẽ.
Họ sẽ tham gia vào các tổ liên gia đó và cũng chính đó, quá trình đó chính là bảo vệ tính mạng, tài sản.
Của chính các hộ gia đình đó. Và khi các hộ gia đình được bảo vệ tài sản tính mạng rồi thì xã hội sẽ bình yên.
Toàn quốc hiện có hơn 2.000 tổ liên gia an toàn về phòng cháy chữa cháy và hơn 1.900 điểm chữa cháy công cộng.
Cho thấy nỗ lực rất lớn của lực lượng công an trong tuyên truyền hướng dẫn.
Đồng hành cùng người dân, lan tỏa tinh thần tự giác, đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Từ mỗi khu dân cư, mỗi hộ gia đình. Và đây chính là những giải pháp thiết thực nhất.
Trong phòng ngừa cháy nổ vào thời điểm cuối năm.
Khi xảy ra hỏa hoạn, người dân thường có rất ít thời gian và để ứng phó.
Chính vì vậy, việc mỗi người nắm được các kỹ năng thoát hiểm là yếu tố quyết định.
Sự an toàn của chính mình và.
Thân. Kỹ năng thoát hiểm trong nhà riêng.
Để có thể tự bảo vệ thì bản thân mỗi chúng ta nên học cách sử dụng dụng cụ phòng cháy chữa cháy.
Rèn luyện kỹ năng phòng cháy chữa cháy.
Hãy ra ngay phía cửa nếu thấy lửa dữ dội, khói mù mịt chặn cửa chính.
Thì cần bình tĩnh, hãy định hướng tìm cửa phụ để thoát ra.
Dùng khăn ướt che kín miệng mũi nếu phải băng qua khói.
Vì khói luôn bốc lên cao nên hãy cúi thật thấp để tránh việc hít phải khí độc.
Sử dụng các loại cửa đóng mở được để dễ dàng thoát hiểm.
Thường xuyên kiểm tra, bảo dưỡng các thiết bị điện, bảo vệ dây điện trong hệ thống ống dẫn bảo vệ.
Các vật dụng dễ cháy phải để xa ổ điện ít nhất 0,5 mét.
Luôn để lối đi thông thoáng, dễ dàng thoát hiểm.
Mỗi hộ gia đình trang bị ít nhất một bình chữa cháy và sử dụng thành thạo.
Chìa khóa phải được đặt ở vị trí cố định.
Tô màu chìa khóa để dễ nhận biết trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với nhà riêng, khu vực bếp là khu vực cần quan tâm đặc biệt về vấn đề cháy nổ.
Cháy do nấu nướng là một trong những nguyên nhân gây cháy phổ biến nhất tại các hộ gia đình.
Luôn trông chừng món ăn đang nấu trong bếp.
Đừng rời bếp khi bạn đang nấu món ăn.
Nếu cần thiết phải ra ngoài, hãy tắt bếp và nhấc nồi chảo xuống.
Chú ý đến những đồ vật quanh bếp lò.
Phải để những thứ dễ cháy cách xa bếp và phải cẩn thận khi dùng khăn nhấc nồi ra khỏi bếp đang cháy.
Đặt bình cứu hỏa trong hoặc gần phòng bếp.
Bình cứu hỏa là dụng cụ cần thiết nhất giúp bạn dập tắt lửa kịp thời.
Thay dây ga thường xuyên hoặc bao bọc bởi sợi inox.
Kiểm tra khóa van mỗi lần thay ga.
Chuẩn bị đối phó với đám cháy.
Dù không hề muốn có cháy xảy ra, nhưng mọi người cũng cần lập kế hoạch xử lý tình huống để đề phòng tình huống cháy xảy ra.
Có kế hoạch thoát khỏi đám cháy.
Thảo luận với các thành viên trong gia đình về kế hoạch thoát khỏi đám cháy, bao gồm việc thoát ra khỏi nhà và tập trung tại một địa điểm nào đó.
6. Ghi nhớ nguyên tắc.
Dừng lại, nằm xuống và lăn.
Trong trường hợp bị lửa bắt vào người, bạn hãy làm theo nguyên tắc.
Dừng lại, nằm xuống và lăn.
Nhằm dập lửa trên người một cách nhanh và hiệu quả nhất.
Và những thông tin này cũng sẽ khép lại chương trình Alo 114 tuần này của chúng tôi.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình lần sau.